Không chỉ những người nổi tiếng văng tục chửi thề trên mạng, rất nhiều người bán hàng online, những người có lượng theo dõi cao, những người có tích xanh Facebook cũng live stream và có những ngôn ngữ lệch chuẩn.
Việc này chứa đựng rủi ro gây ảnh hưởng đến sự hình thành nhân cách, nhận thức và hành động của trẻ em.
Văng tục chửi bậy trên livestream.
Tạo thành xu hướng.
Giới trẻ nói chung rất phấn khích khi bình luận bằng những ngôn từ thiếu lệch chuẩn như thế này.

Giới trẻ nói chung là nói tục và nói bậy một cách rất là hồn nhiên.
Thì cái việc này nó có vẻ như là nó đang xâm phạm vào cái khuôn khổ, cái văn hóa và cái đạo đức của Việt Nam.
Thì thực sự là cái hệ lụy thì sẽ ảnh hưởng tới một cái lối sống, cách giao tiếp của người Việt và có thể nó sẽ ảnh hưởng khá là lâu dài.
Giới nghiên cứu ngôn ngữ, văn hóa nhận định rằng nếu tiếp tục kéo dài sự hỗn loạn trong việc sử dụng ngôn ngữ.
Tiếng lóng, phong tục chửi thề thì sẽ làm vẩn đục, méo mó sự trong sáng của tiếng Việt cũng như tư tưởng văn hóa của thế hệ sau này.
Vâng, thực sự là chúng ta vừa có một cái nhìn rất là khác về cái vấn đề livestream và chị Hạnh ạ.
Có đôi lúc mà khi mà tình cờ xem những cái livestream như vậy thì tôi tự hỏi là tại sao họ lại có thể dễ dàng thốt ra những ngôn từ như vậy.
Dường như nó là một cái.
Thói quen của họ vậy, và có lẽ là họ cũng chẳng buồn để ý xem là người xem những cái livestream của họ là ai, đúng không ạ?
Vâng, rõ ràng là điều này rất là nguy hiểm, nhất là trong thời đại hiện nay thì trẻ em có rất nhiều cơ hội để tiếp xúc với các nền tảng số và mạng xã hội.
Quý vị sẽ cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này cũng như là những giải pháp khắc phục với tiến sĩ Vũ Thu Hương, chuyên gia tâm lý giáo dục.
Lời đầu tiên thì xin cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa tiến sĩ, có một thực tế là hiện nay trên mạng xã hội xuất hiện những đoạn video clip livestream chứa nội dung ngôn từ không phù hợp.
Thậm chí có những nhân vật trên mạng xã hội sử dụng hình ảnh của mình kèm theo những lời nói tục tĩu lại được các bạn trẻ tung hô, coi như là thần tượng.
Vậy theo tiến sĩ thì đâu là nguyên nhân dẫn tới thực trạng này?
Trẻ em nói tục chửi bậy bởi vì trẻ em cho rằng đấy là quyền lợi của người lớn.
Người lớn được quyền làm như vậy.
Và khi các con nói từ chuyển vệ thì giống như là các con đã lớn, các con đã trưởng thành.
Các con thích thú với cái điều như vậy.
Vì thế cho nên các con xem những cái video mà nó rất là xấu xí thì các con lại cho rằng là các con đang tiếp xúc với những cái thế giới trưởng thành.
Và thêm nữa là các bạn nhỏ thì thường hay hiểu nhầm giữa chơi ngông và bản lĩnh.
Khi mà các bạn nhìn thấy những cái hành vi ngông cuồng thì các bạn lại cho rằng đấy chính là bản lĩnh.
Các bạn trẻ hay có một cái suy nghĩ là những cái gì mà bố mẹ cấm mới là những cái thú vị.
Bao giờ những cái cấm cũng là những cái mà khiến các bạn thèm khát.
Do vậy họ tạo ra những cái mà bố mẹ cấm để cho các bạn ý phải tìm kiếm.
Như vậy, hiểu nhầm của giới trẻ đã khiến cho những cái video xấu xí này được lan truyền nhanh hơn.
Vâng, thưa tiến sĩ, khi mà trẻ em tiếp xúc với những video livestream độc hại như thế này.
Thì nó sẽ ảnh hưởng tới nhận thức, hành động và lối ứng xử hàng ngày của các em như thế nào?
Chắc chắn là các bạn ý sẽ hiểu nhầm, càng ngày càng hiểu nhầm hơn với những cái hành vi mà rất là xấu xí.
Và các bạn ấy cho.
Rằng các bạn có quyền làm những cái hành vi xấu xí đấy.
Tôi lấy ví dụ là rất nhiều bạn ngưỡng mộ những nhân vật như là Khá Bảnh.
Và các bạn ấy thậm chí còn thích là có thể được vào tù cùng với Khá Bảnh.
Để ở gần thầy thần tượng của mình, rồi học theo những cái việc mà Khá Bảnh đã làm.
Do vậy, điều quan trọng là chúng ta cần phải điều chỉnh lại những cái suy nghĩ của những đứa trẻ.
Chứ không phải là cấm đoán các con theo dõi những cái video này.
Bên cạnh đó thì.
Cái việc mà các cha mẹ quá khắt khe với các con cũng khiến cho các con cho rằng là.
Nếu mà tôi nói tục chửi bậy thì cũng là một cách tôi giải tỏa tâm lý thôi.
Không có gì là xấu cả.
Và các con sẽ làm cái việc đó một cách rất là thiếu kiềm chế.
Con người chúng ta từ khi sinh ra thì chúng ta phải tìm mọi cách để thoát khỏi cái bóng của chữ con.
Để đến gần hơn với cái bóng của chữ người.
Thế nhưng mà những cái hành vi xấu xí thì sẽ kéo chúng ta đến những cái cư xử rất là bản năng.
Rất là thiếu kiểm soát.
Và chính vì vậy càng ngày chúng ta sẽ càng đi về hướng xấu hơn.
Chứ không phải là nó hoàn toàn không có hại gì.
Vâng, thưa tiến sĩ, dịch Covid-19 diễn biến ngày càng phức tạp.
Cũng vì vậy thì các bạn trẻ, đặc biệt là trẻ em.
Có nhiều thời gian rảnh rỗi để lên các trang mạng xã hội.
tiếp xúc với những video livestream tập hạng
vậy tiến sĩ có thể đề xuất những giải pháp để có thể ngăn chặn tình trạng này được không

Trước hết thì tôi cũng rất là muốn kiến nghị ngành giáo dục nên xem xét cẩn thận trong vấn đề học online. Bởi vì việc học online ngay từ khi mới chớm bắt đầu thì tôi cũng đã lên tiếng cảnh báo.
Là hậu quả của nó rất là lớn so với những cái hiệu quả mà nó đem lại.
Trước hết là trẻ em sẽ được gắn kết rất mật thiết với thế giới mạng.
Và làm thế nào để các con tách ra khỏi những cái điều xấu xa.
Lan truyền trên mạng là điều vô cùng khó khăn.
Do vậy, ngành giáo dục cần phải xem xét lại cái chương trình giáo dục online.
Và cần phải cho các con đến trường ngay khi các con có thể.
Bên cạnh đó.
Thì chúng ta cũng cần có những cái chế tài xử phạt những cái nhà cung cấp những cái video clip.
Mà quá là nguy hiểm để những người sản xuất họ phải xem lại tất cả những cái sản phẩm của họ.
Và chúng ta cần phải có những cái quy định được phát hành và được tiếp cận với giới trẻ.
Với những cái sản phẩm mà có thể là phục vụ cho giới trẻ.
Ngoài ra thì tôi nghĩ với cha mẹ và với gia đình cũng như nhà trường.
Thì chúng ta cần phải gần gũi trẻ nhiều hơn.
Cần phải xây dựng cho.
Các con một cái thời gian biểu đầy đủ, chặt chẽ và nghiêm túc.
Để các con sử dụng những cái thời gian của mình một cách hữu ích.
Không có quá nhiều thời gian rỗi để các con phải lên mạng.
Và bên cạnh đó, với những bạn mà đã khá là lớn rồi, ví dụ như tuổi teen chẳng hạn.
Thì chúng ta rất cần cùng ngồi bàn với con xem những cái video clip đó hay dở ở chỗ nào.
Có những cái gì sẽ ảnh hưởng đến giới trẻ và sẽ còn gây ra những cái gì đối với giới trẻ.
Thì lúc đó các bạn trẻ sẽ biết là mình phải nên làm gì.
Trong từng tình huống có nên xem, có nên học theo những cái topic như thế hay không.
Thì tôi nghĩ đấy là những cái biện pháp để xử lý vấn đề này. Một lần.
Nữa xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Cũng giống như các loại virus sinh học khác, lối suy nghĩ phóng khoáng với nói tục đã bám chặt vào các tế bào.
Vì vậy, cần phải kết hợp nhiều biện pháp để có thể loại bỏ tận gốc, mà trong đó, theo chuyên gia.
Cần có sự phối hợp giữa cha mẹ và nhà trường để có thể định hướng giáo dục đúng đắn, hướng tới sự trong sáng và văn minh.
Bên cạnh đó là sự chủ động của mỗi cá nhân và sự chung tay của các tổ chức, đoàn thể trong xã hội, đặc biệt là giới truyền thông.
Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Trong đó có nêu hành vi ứng xử trên mạng xã hội phù hợp với các giá trị đạo đức văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Động thái này được cho là sẽ góp phần làm giảm bớt những hành vi lệch chuẩn trong xã hội.
Và cũng góp phần tạo ra một môi trường mạng xã hội sạch hơn cho trẻ em, đúng không ạ? Chúng ta đều mong muốn điều đó.
Thưa quý vị, bắt đầu từ tháng 1 năm 2022, một số quy định mới trong lĩnh vực giáo dục đào tạo như là.
Xét thăng hạng giáo viên, đưa tiếng dân tộc thiểu số vào dạy học, mẫu bằng tốt nghiệp trung cấp, cao đẳng sẽ chính thức có hiệu lực.
Nội dung chi tiết ngay sau đây.
Quy định về mẫu bằng tốt nghiệp trung cấp cao đẳng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1.
Năm 2022. Theo đó, thông tư 24/2020 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sửa đổi thông tư.
Quy định về mẫu bằng tốt nghiệp trung cấp, cao đẳng, in quản lý, cấp phát thu hồi.
Hủy bỏ bằng tốt nghiệp trung cấp cao đẳng do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Tăng cường công tác phổ biến giáo dục pháp luật trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Hai mươi hai, chương trình tăng cường công tác phổ biến giáo dục pháp luật trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp giai đoạn 2022.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy chính thức có hiệu lực
Mục tiêu chung của chương trình nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Trong các cơ sở hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Quy định việc dạy và học tiếng nói, chữ viết của dân tộc thiểu số trong các cơ sở giáo dục.
Kể từ ngày 7 tháng 1 năm 2022.
Thông tư số 32 2021 của Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn thực hiện một số điều của Chính phủ.
Quy định việc dạy và học tiếng nói, chữ viết của dân tộc thiểu số trong các cơ sở giáo dục phổ thông.
Và trung tâm giáo dục thường xuyên có hiệu lực thi hành.
Chương trình tiếng dân tộc thiểu số do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Sách giáo khoa tiếng dân tộc thiểu số được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Tiêu chuẩn điều kiện thi hoặc xét thăng hạng chức danh nghề nghiệp giáo viên.
Thông tư số 34/2021 của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Quy định tiêu chuẩn điều kiện thi hoặc xét thăng hạng, nội dung, hình thức và việc xác định người trúng tuyển.
Trong kỳ xét thăng hạng chức danh nghề nghiệp giáo viên mầm non, phổ thông công lập có hiệu lực kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Thưa quý vị, các số báo ra trong sáng ngày hôm nay, ngày đầu tiên quay trở lại làm việc sau kỳ nghỉ lễ sẽ có những thông tin gì đáng chú ý?
Ngay bây giờ tôi sẽ điểm qua tới quý vị một số thông tin nổi bật.
Thưa quý vị, trong kỳ họp bất thường đầu tiên là kỳ họp chưa từng có trong tiền lệ lịch sử, Quốc hội sẽ khai mạc vào ngày hôm nay.
Ngày 4 tháng 1 năm 2022 tại thủ đô Hà Nội và báo Công an Nhân dân đã đề cập qua bài viết với nhan đề "Mục tiêu tối thượng là phục vụ nhân dân sự phát triển của đất nước".
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường chỉ rõ việc trình Quốc hội dự thảo nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ, hỗ trợ triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tại kỳ họp này có ý nghĩa hết sức quan trọng, cấp bách nhằm cụ thể hóa chủ trương của Đảng, các nghị quyết của Quốc hội và đáp ứng yêu cầu của thực tiễn.

Thì gọi là người nhiễm, vì nhiễm chưa chắc đã bị bệnh do người dân đã tiêm vaccine không có triệu chứng.
Mỗi gia đình phải có ít nhất một người thông hiểu về dịch COVID-19, đảm bảo có năng lực xét nghiệm nhanh nếu như cảm thấy nghi ngờ.
Đảm bảo có năng lực xét nghiệm, hoàn thành viên hoặc là thành viên nào đó có triệu chứng có nguy cơ nhiễm covid mười chín.
Tiếp theo, trên báo Tuổi Trẻ Online có đăng tải bài viết với nhan đề là xem xét miễn giảm phí hạ tầng cảng biển với hàng quá cảnh đường thủy nội địa.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh dịch COVID-19 và giảm chi phí logistics, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh xem xét kiến nghị của các hiệp hội doanh nghiệp về miễn giảm phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển.
Với hàng hóa chở bằng tàu thủy nội địa. Và hiện nay thành phố Hải Phòng đang thu loại phí này, còn thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 1.
Để chống thất thu thuế đối với hoạt động trong lĩnh vực thương mại điện tử, Tổng cục Thuế đã xây dựng lộ trình triển khai theo hai giai đoạn, trong đó đề xuất là bổ sung chức năng điều tra cho cơ quan thuế để triển khai thực hiện từ năm 2000.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo đó, đối với lộ trình ngắn hạn từ nay đến hết năm 2023, ngành thuế sẽ tập trung thực hiện thanh tra kiểm tra, đối chiếu thông tin đối với hoạt động thương mại điện tử.
Trong đó tập trung đối với nhà cung cấp nước ngoài không có cơ sở kinh doanh cố định tại Việt Nam như là Google, Netflix, Amazon, Tinder, Spotify, Apple.
Đối với lộ trình dài hạn đến hết năm 2025, ngành thuế đề xuất nghiên cứu xây dựng chính sách thuế đối với dịch vụ số xuyên biên giới để đáp ứng quản lý đối với thương mại điện tử nói chung và công tác quản lý.
Thuế nói riêng tại Việt Nam phù hợp với thông lệ của quốc tế.